Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 24 giờ tới, thời tiết lác đác có mưa ở phía Nam.
Ban ngày trời nắng với mức nhiệt độ tương đồng với khu vực Bắc Bộ là 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì thời tiết sẽ bất lợi hơn.
Tiếp tục có mưa rào và rông lập lại ở nhiều nơi.
Nhất là về lúc chiều tối thì số điểm có mưa vừa đến mưa to và rông sẽ tăng lên.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất đạt trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Gió Tây Nam ở phía Nam hoạt động liên tục với cường độ trung bình đến mạnh.
Sẽ là tác nhân chi phối chính thời tiết tại các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do vẫn nằm trong tháng cao điểm của mùa mưa ở phía nam khu vực.
Do vậy mà tình trạng xuất hiện mưa trong ngày sẽ vẫn duy trì kéo dài.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to và rông.
Về nhiệt độ thì mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Mưa rông ở khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng.
Tại khu vực vùng trũng thấp.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Phổ biến là ít mưa, tầm nhìn xa thoáng, gió Tây Nam cấp 3.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Gió Tây Nam ở mức cấp 5, có lúc trên cấp 5.
Mưa rào và rông liên tục xuất hiện trên diện rộng khiến cho tầm nhìn xa giảm.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận mây thay đổi, phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
ngày nắng gió nhẹ nhiệt độ từ hai mươi năm đến ba mươi bốn độ